Liên quan đến việc giải phóng mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư khi mở rộng nâng cấp cảng hàng không tỉnh Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa khởi tố bắt tạm giam đối với ba công chức thành phố Điện Biên Phủ.
Gồm Phạm Trung Kiên, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch, Trần Xuân Mạnh, công chức phòng Tài chính Kế hoạch.
Và Bùi Mạnh Cường, công chức phòng Tài nguyên và Môi trường về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra, ba bị can được giao nhiệm vụ thẩm định phương án bồi thường để thực hiện dự án đầu tư xây dựng nâng cấp cảng hàng không tỉnh Điện Biên.
Quá trình thực hiện, các bị can vẫn thẩm định và trình đề nghị phê duyệt phương án bồi thường.
Không đảm bảo về quy trình lập phương án, thiếu tài liệu chứng minh đối tượng được bồi thường, hỗ trợ, vi phạm quy định của pháp luật về đất đai.
Hai bị can Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh gây thiệt hại hơn 6,8 tỷ đồng, bị can Cường gây thiệt hại gần 6,2 tỷ đồng của nhà nước.
Với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, ông Phạm Văn Sơn, hiệu trưởng trường Tiểu học Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã bị khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong các năm 2018 2019, ông Sơn là chủ tài khoản của trường tiểu học Ngọc Sơn không kiểm tra đối chiếu hồ sơ học sinh được hưởng chính sách hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh nghèo, học sinh khuyết tật.
Mà vẫn ký vào các chứng tử khống do Nguyễn Thị Nhiên là kế toán của trường lập.
Để rút tiền ngân sách nhà nước và quyết toán số tiền đã rút với cơ quan có thẩm quyền, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền hơn 162 triệu đồng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Hoàng Lâm trú tại thành phố Cà Mau vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam.
Từ năm 2006, Trần Hoàng Lâm làm chủ hụi để hưởng tiền hoa hồng và đã kết thúc nhiều dây hụi.
Đến tháng 10 năm 2019, Lâm tiếp tục mở 5 dây hụi.
Rồi tự ý kê hụi khống và lấy hụi khống để chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Đến tháng 5 năm 2020, Lâm mất khả năng thanh toán nên thông báo đình hụi.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Trần Hoàng Lâm đã tự lấy tiền của 60 chân hụi và 21 chân hụi khống, chiếm đoạt số tiền trên 2 tỷ đồng.
Lập mưu bán 4 người sang Campuchia, bốn đối tượng trú tại tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Đồng Nai đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 48 năm tù.
Theo cáo trạng vào năm 2020, Nguyễn Văn Hiền sang Campuchia làm việc cho một số công ty đánh bạc trực tuyến.
Biết những công ty này đang cần tuyển người Việt Nam và nếu đưa được một người sang bán thì sẽ được trả từ 2.500 đến 3.000 usd.
Hiền đã thỏa thuận với hai đối tượng người Việt Nam nhờ giúp đưa người vượt biên sang Campuchia để bán.
Tháng 10 năm 2021, Hiền từ Campuchia về Việt Nam liên hệ bàn bạc với Hiếu và Ngàn để tìm người bán sang Campuchia.
Các đối tượng đưa 4 nạn nhân đến biên giới tỉnh Tây Ninh, vượt biên trái phép sang Campuchia.
Và bán được hơn 263 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 9 năm đến 14 năm tù cùng về tội mua bán người.
Thời gian gần đây đã liên tiếp xảy ra các vụ việc chống đối cản trở người thi hành nhiệm vụ.
Các đối tượng khi bị dừng phương tiện kiểm tra không những không chấp hành mà còn có hành vi quay phim ghi hình cản trở.
Thậm chí có trường hợp sử dụng phương tiện đâm thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông, gây thương tích cho người thi hành công vụ.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại địa bàn thành phố Đà Nẵng. Đây là Phạm Minh Tân, 21 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
các đối tượng khi bị dừng phương tiện kiểm tra không những không chấp hành mà còn có hành vi quay phim gây thương tích cho người thi hành công vụ

Điều đáng nói, những người vi phạm không chỉ là lao động phổ thông bình thường mà trong số đó không ít người là cán bộ, công chức, lãnh đạo các doanh nghiệp.
Hành vi không chấp hành, cản trở, thậm chí chống lại người thi hành công vụ cho thấy thái độ coi thường pháp luật của một bộ phận người khi tham gia giao thông.
Những hành vi này đã được Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu công an các đơn vị địa phương xử lý nghiêm để răn đe.
Những trường hợp mà người vi phạm chống đối lực lượng thi hành nhiệm vụ thì giám đốc công an thành phố và trưởng công quận đã có quán triệt cho lực lượng cảnh sát giao thông là bằng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với lại các đơn vị có liên quan là và công an phường.
Tiến hành là truy xét, xác minh nhân thân lai lịch đối tượng để tiến hành củng cố hồ sơ, xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Ngoài giải pháp tuyên truyền các quy định của pháp luật để người dân hiểu, chấp hành và hợp tác với lực lượng công an khi làm nhiệm vụ.
Việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi.
Chống người thi hành công vụ sẽ là biện pháp hữu hiệu để phòng ngừa, ngăn chặn các vụ việc chống người thi hành công vụ như trong thời gian qua.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu tăng cường quán triệt cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan đơn vị chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Nghiêm cấm người đứng đầu, lãnh đạo các sở ban ngành địa phương, cán bộ, công chức viên chức can thiệp tác động vào quá trình xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải được giao nhiệm vụ chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu và hơi thở có nồng độ cồn hoặc có chất ma túy.
Người điều khiển phương tiện vi phạm các quy định về tốc độ, chủ phương tiện lái xe vận tải hàng hóa vi phạm chở hàng quá khổ, quá trọng tải, cơi nới thành thùng xe.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu thông báo về cơ quan đơn vị đối với các trường hợp người vi phạm là cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan nhà nước.
Hoặc thông báo về địa phương nơi công dân cư trú để xem xét xử lý theo quy định.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu người đứng đầu các sở ban ngành địa phương chịu trách nhiệm trước UBND thành phố nếu để cán bộ, công chức, viên chức của cơ quan đơn vị quản lý vi phạm.
Thưa quý vị, phường Phước Vĩnh nằm ở phía tây nam thành phố Huế, vốn được đánh giá là một địa bàn rất phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Trong đó kiệt 131 Trần Phú là địa bàn có 102 mang tính đặc thù của phường Phước Vĩnh.
Với rất nhiều ngõ hẻm liên thông, tập trung nhiều đối tượng hình sự ma túy, việc chuyển hóa địa bàn là nỗ lực của cả hệ thống chính trị trong nhiều năm.
Đặc biệt, với sự ra đời của mô hình nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự từ tháng 4 năm ngoái, nhiều vấn đề nổi cộm đã cơ bản được giải quyết.
Kiệt 131 Trần Phú có 9 ngõ 8 hẻm nối liền, giáp ranh với các phường lân cận trải dài liên quan đến 5 tổ dân phố và 3 khu vực.
Mô hình liên gia tự quản ra đời, cứ khoảng 15 đến 40 hộ gia.
Đình trong cùng một tuyến ngõ hẻm sẽ lập thành một nhóm có nhóm trưởng, nhóm phó phụ trách, do nhân dân lựa chọn người có uy tín trách nhiệm để bầu ra, được Ủy ban nhân dân phường quyết định công nhận.
Vai trò của nhóm liên gia thì họ triển khai tất cả các hoạt động từ cái khâu vận động người dân tham gia ngày Chủ nhật xanh, gửi các cái giấy mời thông báo họp.
Rồi tuyên truyền nhắc nhở phòng chống tội phạm trộm cắp.
Rồi tuyên truyền các cái vấn đề mà liên quan tới hành vi lừa đảo qua mạng. Nhắc nhở bà con rồi cùng với nhau để gây dựng nên ngoài cái chuyện về an ninh trật tự thì chúng tôi cũng kết hợp với nhau thành một cái khối đoàn kết với nhau. Với tinh thần đoàn kết, các nhóm liên gia đã vận động người dân tự đóng góp kinh phí hơn 100 triệu đồng, lắp đặt mới 30 camera giám sát an ninh, 42 bóng đèn chiếu sáng phòng ngừa các đối tượng tụ tập và.
Cụm pano khẩu hiệu tuyên truyền, cùng nhau tố giác tội phạm với việc cung cấp những nguồn tin có giá trị.
Giúp cơ quan công an xác minh, xử lý quét xóa ba tụ điểm phức tạp về ma túy, làm rõ 16 vụ việc, 35 đối tượng.
Đặc biệt, nhóm liên gia phát huy vai trò trong việc cảm hóa, giúp đỡ nhiều đối tượng tiến bộ từ bỏ cai nghiện ma túy thành công.
Tự nhận mình là nghiện chúa vì đã từng có hơn 30 năm sử dụng chất cấm, anh Nguyễn Thành Khiêm không ngần ngại chia sẻ về câu chuyện của mình.
Anh thấy may mắn vì đã luôn có những cánh tay chìa ra giúp đỡ.
Không có cái sự động viên an ủi của chính quyền địa phương, tôi cũng khó vượt qua.
Kể cả người dân chòm xóm là vì rằng tôi cảm thấy là thôi, mình là một con người đã dư rửa rồi mà họ không buông mình ra, họ giang tay họ đón mình lại.
Tôi cố gắng tôi vượt qua.
Chuyển hóa từng cá nhân, chuyển hóa tình hình từng ngõ hẻm phức tạp.
Ở địa bàn kiệt 131 Trần Phú do đó đã có những chuyển biến tích cực.
Yên ổn hơn và rất là trật tự, rất là an toàn.
Hoạt động của các loại tội phạm thì giảm rõ rệt, các vụ phạm pháp hình sự và ma túy thì không xảy ra.
Vai trò của người dân tham gia là rất là tích cực và đặc biệt đó là cái vai trò của lực lượng công an, cơ quan tham mưu chính trong cái việc là xây dựng nghị quyết và cũng như là tổ chức thực hiện.
Trong thời gian tới, lãnh đạo công an thành phố Huế cho biết sẽ chỉ đạo toàn bộ công an các phường tham mưu cho lực lượng 138 địa phương.
Điều tra, khảo sát tất cả khu vực trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, khoanh vùng triển khai mô hình nhóm liên gia theo điểm chứ không làm theo diện rộng.
Nếu ta làm ở diện rộng cả phường thì chúng ta phải làm tới 2-3 năm chúng ta mới làm thành công và nó mới có một cái hiệu ứng mà người dân người ta nhìn thấy.
Cho nên chúng ta làm từng kiệt, từng ngõ, từng cái con đường.
Từng cái lĩnh vực để sau 6 tháng hay một năm là chúng ta có cái sản phẩm ngay.
Người dân người ta nhìn thấy và như vậy người ta đóng góp công sức tiền bạc là người ta thấy rằng là nó có hiệu quả và người dân sẽ tích cực tham gia.
Ngoài kiệt 131 Trần Phú, mô hình nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự đã được áp dụng triển khai tại một số địa bàn phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Kỳ vọng với những cách làm hiệu quả cũng sẽ sớm bàn giao lại địa bàn trong sạch cho người dân.
Kính thưa quý vị, Công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Lợi sinh năm 2005 và Trần Hoàng Sung sinh năm 2004 về hành vi cướp giật tài sản của người nước ngoài xảy ra trên địa bàn phường 6 quận 4.
Trước đó, Công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh nhận được tin trình báo của người phụ nữ quốc tịch Bỉ về việc bị hai đối tượng chạy trên xe gắn máy màu đen áp sát phía sau lưng cướp giật túi xách của chị.
Rồi tăng ga bỏ chạy tẩu thoát.
Sau khi nắm thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận 4 và các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp tiến hành điều tra truy xét đối tượng gây án bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào tối ngày 19 tháng 9, công an đã bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Lợi, sinh năm 2005 và Trần Hoàng Sung, sinh năm 2004, là nghi phạm trong vụ cướp giật tài sản của người phụ nữ quốc tịch Bỉ và thu giữ phương tiện gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội do thiếu tiền tiêu xài nên lên kế hoạch đi cướp giật tài sản.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là người đi đường, đặc biệt là phụ nữ để lộ tài sản có giá trị thì tiến hành thực hiện hành vi cướp, sau đó đem bán lấy tiền tiêu xài.
Cả hai đối tượng đều có một tiền án về tội cướp giật tài sản, sống lang thang không có nơi ổn định, không có việc làm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra suy xét.
Tòa án Nhân dân Tp Hcm vừa quyết định dời phiên tòa xét xử bị can Tất Thành.
Can và chín đồng phạm liên quan sai phạm chuyển nhượng 32 hecta đất dự án Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án khu dân cư ven sông quận 7 từ ngày 22 tháng 9 sang ngày 10 tháng 10.
Lý do là vì bị cáo Phan Thanh Tâm, cựu phó chánh văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sức khỏe không tốt, đồng thời luật sư của bị cáo có lý do khách quan không thể tham gia phiên tòa ngày 22 tháng 9. Trong vụ án này, các bị cáo bị truy tố về cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự, khung hình.

Khu dân cư ven sông cho công ty Quốc Cường Gia Lai, gây thiệt hại của nhà nước hơn 532,4 tỷ đồng.
Quá trình chuyển nhượng hai dự án, Tất Thành Cang, Trần Công Thiện và các đồng phạm đã thực hiện các thủ tục trái quy định của pháp luật, không thẩm định giá, đấu giá, gây tổng thiệt hại hơn 735 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Công Thiện có vai trò chủ mưu xuyên suốt.
Với vai trò Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 5 tháng 2 năm 2016 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Bị cáo Tất Thành Cang có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1206 ngày 25 tháng 5 năm 2015 của Văn phòng Thành ủy về việc xin chủ trương cho công ty Tân Thuận chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển mà không báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy quyết định.
Trong vụ án Tất Thành Cang và chín bị cáo bán rẻ dự án ngày 23 tháng 11 năm 2017.
Ủy ban nhân dân tp Hcm ban hành quyết định số 6171 chấp thuận chuyển nhượng một phần dự án khu dân cư ven sông cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đã.
cơ quan hành vi liên quan trách nhiệm các cá nhân có liên quan đến việc ban hành quyết định sáu nghìn một trăm bảy mươi một
Trách nhiệm của bà Nguyễn Thị Như Loan là tổng giám đốc công ty Quốc Cường Gia Lai để tiếp tục điều tra xử lý trách nhiệm sau.
Ngày 20 tháng 9, lực lượng chức năng quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với nhân viên điện lực thành phố Hồ Chí Minh tiến hành khắc phục sự cố xe ben bị vướng dây cáp viễn thông kéo gãy và nghiêng nhiều trụ điện trên địa bàn.
Theo đó, rạng sáng cùng ngày, xe ben lưu thông trên đường Bình Đông, phường 14, quận 8.
Hướng từ cầu số 1 về cầu số 2, khi đến giao lộ Bình Đông Ngô Sĩ Liên, do thùng xe ben vẫn còn đang dương cao dẫn đến vướng vào bó cáp viễn thông phía trên làm kéo gãy.
Nghiêng một số trụ điện của đường dây hạ thế 220V tại khu vực.
Sự cố khiến nhiều hộ dân nằm trong đường dây trên bị cúp điện và gặp sự cố về điện.
Ngoài ra, sự cố xảy ra vào giờ cao điểm khiến tuyến đường bị kẹt xe nghiêm trọng.
Một nhân viên điện lực khắc phục sự cố cho biết có một trụ điện bị gãy, ba trụ điện khác bị nghiêng.
Hiện thiệt hại từ vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng thống kê làm rõ.
Ngày 20 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải xảy ra trên đường Hương Lộ 80, xã Vĩnh Lộc A, làm một nam sinh tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, hơn 6 giờ cùng ngày, xe tải biển số 60H 01830 lưu thông trên đường Hương Lộ 80, hướng từ đường Nguyễn Thị Tú về đường Trần Văn Giàu.
Khi đến khu vực ấp 1 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Thì xảy ra va chạm với xe máy mang biển số tp hcm do một nam sinh điều khiển. Hậu quả vụ tai nạn làm nam sinh tử vong tại chỗ.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Bình Chánh đã có mặt xử lý hiện trường. Lực lượng chức năng lấy lời khai và trích xuất camera an ninh quanh khu vực làm rõ nguyên nhân.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho biết, giá xăng trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày 14 tháng 9 với RON 92 là 99,6 đô la Mỹ một thùng, RON 95 là 103,79 đô la Mỹ, giảm nhẹ tiếp so với những ngày trước đó.
Riêng giá dầu về mốc 120 đô la Mỹ một thùng. Do vậy, trong kỳ điều hành giá ngày mai 21 tháng 9, một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu dự báo giá mỗi lít xăng giảm từ 140 đến 310 đồng một lít, trong khi giá dầu có thể hạ 1.600 đồng.
Lãi suất huy động tiếp tục được nhiều ngân hàng điều chỉnh tăng trong tháng 9, từ 0,2 đến 0,5% tùy ngân hàng. Mức lãi suất cao nhất đã lên tới trên 7,4% một năm.
Hiện người dân có xu hướng gửi dài hạn ngày càng nhiều hơn sau khi Ngân hàng Nhà nước thay đổi quy định, cho phép người dân không bị mất lãi suất kỳ hạn khi rút trước hạn một phần tiền gửi.
Theo thống kê, người dân đã gửi thêm gần 319.000 tỷ đồng vào hệ thống ngân hàng trong 6 tháng đầu năm, nâng tổng số dư tiền gửi dân cư lên hơn 5,6 triệu tỷ đồng.
Hiện trên địa bàn toàn thành phố có 1.579 tòa trung cư cũ.
Qua rà soát phân loại có 200 nhà nguy hiểm cấp C, 173 nhà cấp B.
Và 7 nhà thuộc diện nguy hiểm cấp D.